Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Song Young Mo.
Sang thăm chính thức nước ta từ ngày ba đến ngày năm tháng 6.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc Bộ Quốc phòng hai nước.
Ký tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng tới năm 2030.
Hoan nghênh kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng quốc phòng Việt Nam và Hàn Quốc vào sáng nay.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả hợp tác thời gian qua giữa hai bộ quốc phòng.
Chính phủ Việt Nam luôn ủng hộ và tạo mọi điều kiện thuận lợi để Bộ Quốc phòng hai nước.
Hợp tác ngày càng hiệu quả, góp phần làm phong phú và sâu sắc hơn nội hàm của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược.
Việt Nam cũng hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của chính phủ Hàn Quốc.
Trong đó coi Việt Nam là đối tác trọng tâm và Việt Nam sẵn sàng đóng vai trò tích cực.
Thúc đẩy quan hệ ASEAN Hàn Quốc.
Thủ tướng mong muốn Hàn Quốc tiếp tục ủng hộ quan điểm của Việt Nam trong việc xây dựng Biển Đông.
Là khu vực hòa bình, hợp tác, hữu nghị, tuân thủ luật pháp quốc tế và tự do hàng không, hàng hải.
Cho rằng sẽ nỗ lực hết mình phát triển quan hệ Việt Nam Hàn Quốc, Bộ trưởng Song Jong Mu khẳng định.
Quan điểm của Hàn Quốc coi Việt Nam là đối tác quan trọng hàng đầu trong chính sách hướng Nam mới của mình.
Nhấn mạnh việc lãnh đạo hai nước nhất trí nâng kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Bộ trưởng cho rằng hợp tác quốc phòng sẽ góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Và tại cuộc hội đàm sáng nay.
Hai bên đã nhất trí nhiều biện pháp tăng cường quan hệ đối tác Việt Nam Hàn Quốc.
Hai quốc gia có nhiều điểm tương đồng về văn hóa.
Bộ trưởng đánh giá cao quan điểm của Việt Nam về vấn đề Triều Tiên.
Đồng thời nêu rõ Hàn Quốc rất coi trọng vấn đề tự do hàng không, hàng hải ở Biển Đông.
Ví đây như tuyến cao tốc kết nối các quốc gia, phần lớn hàng hóa xuất khẩu của Hàn Quốc là qua tuyến hàng hải này.
Bộ trưởng khẳng định luôn mở kênh đối thoại thường xuyên với phía Việt Nam.
Và sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực quốc phòng.